Sáng nay, Ủy ban Nhân dân tỉnh An Giang đã tổ chức lễ thông xe cầu Châu Đốc bắc qua sông Hậu.
Nối thành phố Châu Đốc và thị xã Tân Châu.
Đây cũng là một trong các sự kiện quan trọng hướng đến chào mừng kỷ niệm 49 năm.
Ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Công trình do Ban Quản lý Dự án Công trình Giao thông và Nông nghiệp An Giang làm chủ đầu tư.
Với tổng giá trị gói thầu hơn 534 tỷ đồng, nguồn giống đầu tư từ ngân sách trung ương và ngân sách tỉnh.
Cầu có tổng chiều dài 667 m, rộng 14 m với 4 làn xe, được xây dựng bằng bê tông cốt thép vĩnh cửu.
Khổ thông thuyền chiều cao là 11 mét, cầu được hoàn thành sớm hơn thời gian dự kiến gần 8 tháng.
Đây là công trình giao thông quy mô lớn, có ý nghĩa đặc biệt quan trọng, góp phần thông tuyến quốc lộ N1.
Kết nối theo trục ngang của các tỉnh Tây Nam Bộ, nằm trên trục hành lang biên giới các tỉnh.
Như Long An, Đồng Tháp, An Giang và Kiên Giang.
Ngoài góp phần hoàn thiện kết cấu hạ tầng giao thông đồng bộ liên dùng, phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân.
Phát triển kinh tế xã hội của tỉnh An Giang cũng như khu vực, đồng thời gắn với mục tiêu đảm bảo quốc phòng an ninh.
Khu vực biên giới phía Tây Nam của Tổ quốc.